Lễ đón Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un đã được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch theo nghi thức đón nguyên thủ quốc gia.
Sau lễ đón, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tiến hành hội đàm với Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un.
Thay mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt hoan nghênh Chủ tịch Kim Jong Un thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Khẳng định chuyến thăm Việt Nam lần này của Chủ tịch Kim Jong Un là dấu mốc mới rất quan trọng trong lịch sử quan hệ giữa hai đảng, hai nước.
Đồng thời là dịp tốt để lãnh đạo hai nước thông báo cho nhau về tình hình mỗi nước, trao đổi sâu về việc củng cố, phát triển quan hệ song phương.
Cũng như về những vấn đề quốc tế, khu vực cùng quan tâm.
Chủ tịch Kim Jong Un bày tỏ vui mừng sang thăm Việt Nam và chứng kiến những thành tựu phát triển kinh tế xã hội và hội nhập quốc tế mà nhân dân Việt Nam đã đạt được trong thời gian qua.
Chủ tịch Kim Jong Un khẳng định lập trường nhất quán của Đảng, Nhà nước Triều Tiên, coi trọng và mong muốn tiếp tục củng cố quan hệ hữu nghị truyền thống với Việt Nam.
Do Chủ tịch Hồ Chí Minh, Chủ tịch Kim Nhật Thành và các vị lãnh đạo tiền bối của hai đảng, hai nước xây dựng và vun đắp.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí duy trì tăng cường các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao, mở rộng giao lưu, trao đổi đoàn các cấp theo kênh Đảng, Nhà nước và đoàn thể nhân dân.
Một cách thiết thực, hiệu quả nhằm tăng cường sự hiểu biết lẫn nhau và chia sẻ kinh nghiệm trên các lĩnh vực mà hai bên có nhu cầu.
Tổ chức các hoạt động phù hợp, có ý nghĩa nhằm kỷ niệm 70 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Triều Tiên vào năm hai nghìn hai mươi.
Về các vấn đề quốc tế và khu vực, hai nhà lãnh đạo nhất trí tiếp tục phối hợp giữa hai nước tại Liên Hợp Quốc, Hội nghị phong trào không liên kết.
Diễn đàn khu vực ARF, tăng cường trao đổi về vấn đề duy trì hòa bình, ổn định ở khu vực.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng mong muốn các bên kiên trì đối thoại, góp phần cải thiện quan hệ Triều Mỹ.
Cũng như đóng góp vào hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực.
Chủ tịch Kim Jong Un trân trọng mời Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng thăm chính thức Triều Tiên vào thời gian thuận tiện.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã cảm ơn và đề nghị các cơ quan chức năng hai bên trao đổi cụ thể qua đường ngoại giao.